Bất chấp văn bản chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc tăng cường quản lý, kiểm tra, xử lý vi phạm.
Tại các bãi trông giữ phương tiện, điểm trông giữ phương tiện không phép, sai phép, thu phí sai quy định trên địa bàn.
Thống kê tại Hà Nội, hiện có 78 bãi trông giữ xe dưới lòng đường bị ngừng cấp phép từ đầu năm nay.
Thế nhưng nhiều đơn vị vẫn ngang nhiên tổ chức trông giữ xe trái phép.
Đây là thông tin từ Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Nhiều điểm trông giữ xe trái phép gây mất an ninh trật tự, cản trở giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, Sở Giao thông Vận tải đang phối hợp với các địa phương và lực lượng chức năng.
Tập trung xử lý tận gốc các bãi trông giữ xe trái phép.
Khi phát hiện hoặc nhận được phản ánh của người dân về việc bến bãi trông giữ phương tiện thu sai quy định của nhà nước.
Sở Giao thông Vận tải sẽ tiến hành thanh tra, kiểm tra và xử lý ngay.
Đồng thời để đảm bảo an toàn giao thông đô thị, Sở Giao thông Vận tải đã yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Chỉ đạo lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các bãi trông giữ xe sai phép hoặc thu phí sai quy định.